Cựu chủ tịch Nissan Carlos Ghosn đã xuất hiện lần đầu tiên kể từ khi trốn khỏi Nhật Bản trong một cuộc họp báo để tự biện minh cho mình.
Ông Ghosn nói rằng ông đã bị buộc tội vô căn cứ và cáo buộc Nissan cũng như công tố viên Nhật Bản thông đồng để dàn dựng vụ bắt ông.
Song nhấn mạnh Thủ tướng Shinzo Abe không tham gia vào âm mưu nhằm vào ông.
Cũng theo ông Ghosn, ông sẽ không được xét xử công bằng ở Nhật Bản, nhưng tuyên bố sẵn sàng ra tòa ở bất cứ nơi nào mà ông cho là sẽ tổ chức phiên xử công bằng.